Liên quan tới vụ một nam thanh niên điều khiển xe ba bánh tự chế rồi gây tai nạn, bốc cháy trên đường vành đai 2 Hà Nội, mới đây một nguồn tin cho biết cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân ban đầu. Thông tin từ chỉ huy đội cảnh sát giao
Thông đường bộ số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị đang thụ lý giải quyết vụ tai nạn giao thông liên quan giữa xe ba bánh tự chế với xe máy trên địa bàn. Trước đó vào 6 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 5, trên đường vành đai 2, đoạn qua địa bàn phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ba bánh tự chế do nam thanh niên điều khiển với xe máy do cô gái điều khiển.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường, vào thời điểm trên, thanh niên lái xe ba bánh tự chế lưu thông theo hướng đường vành đai 2 xuống đường Bưởi.
Thì xảy ra va chạm một cô gái đi xe máy mang biển kiểm soát 29N1 291XX.
Sau đó lốp xe ba bánh tự chế nổ, xe ba bánh mất lái.
lao vào giải phân cách bên đường rồi bốc cháy.
Hậu quả khiến người phụ nữ điều khiển xe máy tên là Đỗ Thị Hát, sinh năm 2000 ở Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bị thương ở chân và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Có mặt khám nghiệm hiện trường, hướng dẫn phương tiện lưu thông qua đoạn tuyến này.
Thanh niên lái xe ba bánh tự chế được xác định là do Đồng Văn Thờ, sinh năm 2005, tạm trú trên địa bàn Tây Hồ, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Thờ tường trình mới chạy xe ba bánh được khoảng 5 tháng nay.